Trong bối cảnh tràn ngập các thông tin về thực phẩm bẩn, các vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm bẩn trên thị trường.
Thì có thể hiểu được sự hoang mang của người tiêu dùng.
Vì vậy, vấn đề cần giải quyết hiện nay chính là sự minh bạch thông tin.
Người tiêu dùng cần biết được nguồn gốc của các sản phẩm mình mua có từ đâu và có sạch hay không.
Nắm bắt được nhu cầu này thì nhiều doanh nghiệp thực phẩm đã cung cấp ra thị trường.
Các sản phẩm mà người tiêu dùng có thể kiểm tra các thông tin về xuất xứ, quá trình sản xuất.
Chỉ bằng một động tác đơn giản trên chiếc điện thoại thông minh.
Người tiêu dùng có thể biết ngay được miếng thịt mình mua được chăn nuôi ở trang trại nào, giết mổ khi nào.
Đây chính là điểm đặc biệt của các loại thịt heo được bày bán tại cửa hàng này.
Bây giờ thì thông tin đại chúng rất là nói rất nhiều về cái thực phẩm bẩn.
Thì tôi thấy là cái thịt mà rõ nguồn gốc như thế này thì tâm lý người ăn thứ nhất là rất là tin tưởng.
Thứ hai là cảm thấy an tâm.
Và khi mà sử dụng bữa ăn cho gia đình mà có những cái thực phẩm sạch như thế này thì cảm thấy là sức khỏe sẽ đảm bảo hơn rất là nhiều.
Truy xuất nguồn gốc là một tiêu chuẩn mới đối với thực phẩm sạch hiện nay.
Không chỉ giúp người tiêu dùng cập nhật các thông tin về sản phẩm mình mua.
Truy xuất nguồn gốc cũng yêu cầu các nhà sản xuất phải thực hiện đúng các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhờ thế việc quản lý chất lượng, giám sát quy trình sản xuất cũng dễ dàng hơn.
Để khẳng định chất lượng của sản phẩm, đơn vị này đã thực hiện khép kín chuỗi sản xuất của mình bằng cách xây dựng hệ thống nhà hàng thực phẩm.
Thời điểm bây giờ thì mà qua mua vài lần sử dụng rồi và thì cũng so sánh với những lần những thịt khác mua ở chợ thì thấy nó sự khác biệt rõ ràng.
Như là về màu sắc, mùi vị khi nấu.
Còn về món ăn ở thì cái vị nó hơi khác ở ngoài, nó thanh hơn.
Nước mà cái mùi thơm của thịt nó có.
Nó không bị cái mùi vì mùi hóa chất, mùi tổng hợp gia vị nhiều như ở ngoài.
Từ việc là một đơn vị sản xuất thức ăn chăn nuôi lấn sân sang ngành thực phẩm.
Công ty thực phẩm Nam Hà Nội đã tự đầu tư hệ thống trang trại nuôi, khu vực giết mổ và nhập con giống về chăn nuôi.
Toàn bộ các khâu đều được chính đơn vị này thực hiện để đảm bảo các tiêu chuẩn về chất lượng.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm được giám sát triệt để.
Để đưa sản phẩm ra cho cộng đồng.
Thì trên một cái giác độ nữa là để làm được cái việc này.
Thì trước hết là chúng tôi nêu cao cái trách nhiệm cộng đồng.
Bởi vì thực phẩm là một cái vấn đề rất là nhạy cảm.
Và đặc biệt xã hội các cấp từ trung ương, địa phương và người dân đang rất là quan tâm.
Vì vậy, bằng cái trách nhiệm và sứ mệnh của mình thì chúng tôi xác định là phải phục vụ.
Một cái sản phẩm thịt lợn đạt tiêu chuẩn và truy xuất được nguồn gốc.
Khi mới giới thiệu ra thị trường, đơn vị này chỉ bán được vài chục kg thịt mỗi ngày.
Sau hơn 3 tháng, mỗi ngày cửa hàng này có thể bán được từ 250 đến 300 kg thịt heo truy xuất nguồn gốc.
Đây là một con số khá khiêm tốn so với nhu cầu thị trường Hà Nội hiện nay.
Nhưng lượng thịt bán ra đã cho thấy người tiêu dùng bắt đầu chấp nhận những sản phẩm sạch này.
Tuy giá thịt heo có cao hơn giá thị trường nhưng trong bối cảnh các thông tin về thực phẩm bẩn đang tràn lan như hiện nay.
Người tiêu dùng sẵn sàng chấp nhận bỏ chi phí cao hơn để được sử dụng các sản phẩm sạch.
Và đây sẽ là động lực để các doanh nghiệp thay đổi cách thức sản xuất.
Hướng đến các chuỗi thực phẩm sạch với các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.